Thưa quý vị và các bạn, những năm qua, với nhiều hình thức khác nhau, hàng chục nghìn người Việt Nam ở nước ngoài đã nỗ lực đóng góp công sức trí tuệ vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong đó có cả việc rất nhiều người bằng nghề nghiệp và ngòi bút của mình công khai bày tỏ niềm tin vào sự nghiệp đổi mới, đấu tranh với luận điệu sai trái thù địch, kích động hận thù và trần bản chất các thế lực đang phá hoại sự phát triển của Việt Nam.
Mong muốn người Việt ở nước ngoài hiểu rõ, chung tay đoàn kết, tích cực đồng lòng góp phần ủng hộ và xây dựng quê hương.
Vì thế họ trở thành đối tượng bị các thế lực thù địch xuyên tạc, bôi nhọ.
Và tìm mọi cách uy hiếp, chống phá.
Thậm chí không biết từ lý do gì, một số người lại vừa đề cao lòng yêu nước, vừa soi mói, vu khống, cố gắng biến họ thành đối tượng cần phải nghi ngờ, phủ nhận.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài viết của tác giả Hà Nam đăng trên báo Nhân dân có tiêu đề.
Nếu yêu nước, hãy hành xử bằng lương tri trong sáng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Năm 2013, báo Nhân dân công bố bài viết đầu tiên của tác giả Hồ Ngọc Thắng và giới thiệu là người Đức gốc Việt.
Trong bài, Hồ Ngọc Thắng bày tỏ sự tin tưởng, ủng hộ Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Thẳng thắn vạch rõ và đấu tranh với các thế lực thù địch và những luận điểm sai trái xuyên tạc mang tính bịa đặt.
Chính vì thế, một số người đã lên mạng phê phán, chửi bới, gọi ông là tay sai, coi đó là bút danh.
Nhân Dân bịa ra. Tới khi lai lịch Hồ Ngọc Thắng được biết đến rộng rãi, số bài viết của tác giả trên báo Nhân Dân tăng lên thì các cuộc tiến công vào Hồ Ngọc Thắng cũng tăng theo.
Đỉnh điểm là năm 2018, có kẻ đã gửi đơn từ bịa đặt vu khống tới cơ quan phụ trách di cư và tị nạn của Cộng hòa Liên bang Đức.
Nơi Hồ Ngọc Thắng làm việc, khiến cơ quan này đã quyết định sa thải ông.
Song Hồ Ngọc Thắng quyết tâm tự bảo vệ.
Đưa sự việc ra tòa án. Trước các bằng chứng xác thực, cơ quan phụ trách di cư và tị nạn của Cộng hòa Liên bang Đức đã thu hồi quyết định sa thải.
Bồi hoàn thiệt hại và ông được nghỉ hưu theo chế độ chuyên viên cao cấp.
Từ sự kiện của Hồ Ngọc Thắng có thể thấy, khi người Việt Nam ở nước ngoài công khai thể hiện lòng yêu nước và đấu tranh với hành vi chống phá quê hương.
Họ phải đối diện với rất nhiều thủ đoạn xảo quyệt của kẻ xấu, ảnh hưởng đến danh dự.
Và cuộc mưu sinh.
Đó là điều dễ hiểu.
Với logic bạn của kẻ thù là kẻ thù.
Các thế lực thù địch và thiếu thiện trí với Việt Nam coi họ là đối tượng cần đánh phá, đe dọa nhằm triệt hạ tiếng nói tích cực của người Việt Nam ở nước ngoài.
Song thực tế, tình trạng không chỉ như vậy.
Cách đây không lâu, John McBride, người Mỹ gốc Việt, cựu nhân viên FBI phải khóc trên YouTube.
Vì không hiểu tại sao.
Anh yêu nước bảo vệ Việt Nam, chống cờ vàng.
Mà một số người Việt Nam ở trong và ngoài nước nhân danh lòng yêu nước lại chửi bới, xúc phạm.
Dù khi thể hiện lòng yêu nước, John McBride sử dụng ngôn ngữ dân dã là điều rất không nên và cần điều chỉnh.
Thì cũng cần ghi nhận thái độ thật lòng, chân thành, thậm chí là cả dũng cảm khi anh mặc áo đỏ sao vàng.
Đội mũ cối, treo cờ đỏ sao vàng lên ô tô đi lại ở nơi được coi là.
Sào huyệt của băng đảng cờ vàng tại Mỹ.
Một người Mỹ gốc Việt khác là David Lee, sau khi về thăm quê hương.
Đã lên mạng xã hội đưa ra một số nhận xét đánh giá mang tính công bằng, tích cực.
Lập tức bị một số người Việt Nam ở trong và ngoài nước tiến công, khiến David Lee bức xúc, phản ứng dữ dội.
Tương tự như với John McBride, David Lee, hầu như người Việt Nam nào ở nước ngoài lên mạng xã hội.
Hoặc công khai phát ngôn để bày tỏ thiện chí với quê hương cũng đều bị những kẻ chống đối thoá.
Đe dọa. Đặc biệt, những hành động mang tính khủng bố, tiến công còn dữ dội hơn với một số người không những lên mạng xã hội khẳng định lòng yêu nước.
Đấu tranh với kẻ xấu, mà còn công khai trình bày ý kiến qua bài viết, trả lời phỏng vấn của báo chí trong nước như.
Nguyễn Thanh Tú, Phùng Tuệ Châu, David Nguyễn và gần đây nhất là hai tác giả người Mỹ gốc Việt Nguyễn Quang Trường, Hoàng Duy Hùng.
Trước hết, cần khẳng định các bài viết trên báo Nhân Dân của những tác giả người Việt ở nước ngoài nói chung.
Nguyễn Quang Trường, Hoàng Duy Hùng nói riêng đã được rất nhiều người đọc và dư luận xã hội chú ý, khen ngợi.
Vì trong đó, các tác giả thể hiện thái độ chân thành đối với quê hương, ủng hộ tiến trình phát triển của đất nước.
Và thẳng thắn vạch trần bản chất các thế lực chống cộng, đồng thời ân hận, xin lỗi vì quá khứ từng có việc làm sai trái.
đồng thời ân hận xin lỗi vì quá khứ từng có việc làm sai trái
Để một số bài viết của hai tác giả Nguyễn Quang Trường và Hoàng Duy Hùng được trao giải Búa Liềm Vàng.
Giải thưởng toàn quốc về thông tin đối ngoại, giải thưởng báo chí hàng năm của báo Nhân dân.
Nên không có gì lạ khi các thế lực thù địch vì cay cú, bực tức đã ra tay vu khống, chửi bới, dọa dẫm Nguyễn Quang Trường, Hoàng Duy Hùng.
Điều đáng chú ý và không hề bình thường là hiện tượng một số.
Người ở trong và ngoài nước vừa đề cao lòng yêu nước, vừa sử dụng mạng xã hội để tiến công rất hung hãn.
Từ bịa đặt, vu cáo, đe dọa tính mạng đến xúc phạm, bới móc đời tư, khiến không thể không nghi ngờ đã có sự phối hợp đánh phá để làm mất uy tín của Nguyễn Quang Trường, Hoàng Duy Hùng.
Với Nguyễn Quang Trường, họ sưng sưng nói rằng nếu ở lại Mỹ anh sẽ thành người vô gia cư nên phải về nước kiếm sống.
Vu cáo đã quỵt tiền của người mà Nguyễn Quang Trường không hề quen biết, môi giới giúp Hoàng Duy Hùng về nước, lén lút buôn bán.
Có vợ và bạn gái làm việc ở báo Nhân Dân giúp tuồn bài để báo quảng cáo cho Hoàng Duy Hùng.
Với Hoàng Duy Hùng, một số người như không có ý định góp ý mà đã mở một cuộc tiến công có tính triệt hạ.
Gần như cùng thời điểm, họ đồng loạt cắt xén, vặn vẹo ý kiến, bắt bẻ chi tiết.
Để phủ nhận toàn thể, soi mói quá khứ, bịa chuyện Hoàng Duy Hùng không có bằng luật sư, thất nghiệp.
Chụp mũ có mưu đồ trá hàng, viết bài gửi báo Nhân dân, trả lời phỏng vấn của báo chí và truyền hình trong nước để thực hiện âm mưu vào Quốc hội.
Tọc mạch việc riêng về nước để đào tạo khủng bố, vu khống biển lận tiền bạc của người Việt quốc gia.
Nham hiểm hơn, họ hàm hồ khẳng định Nguyễn Quang Trường, Hoàng Duy Hùng.
Con của sĩ quan chế độ cũ nên ngụy vẫn hoàn ngụy.
Và phải nói thẳng rằng, để tiến công Hoàng Duy Hùng, có người đã dựng chuyện một phóng viên đã tuồn bài đăng trên báo Nhân Dân.
Báo Nhân dân bảo kê Hoàng Duy Hùng về nước, đăng bài của Hoàng Duy Hùng để gài bẫy, từng đóng góp vào quỹ từ thiện của báo Nhân dân.
Đó là những thông tin vu khống, bịa đặt có tính chất xúc phạm và phải nghiêm khắc lên.
Đán.
Trên thực tế.
Trong những ngày về nước làm báo.
Với sự tận tâm hiếm có so với nhiều người Việt Nam làm YouTube.
Nguyễn Quang Trường đã đến mọi miền Tổ quốc.
Có mặt ở nhiều vùng xa xôi hiểm trở, ra Trường Sa, Hoàng Sa.
Ghi lại hình ảnh đất nước Việt Nam tươi đẹp đang ngày càng đổi thay phát triển.
Những người dân đôn hậu đang hăng say lao động.
Cán bộ và chiến sĩ quân đội nỗ lực vượt mọi khó khăn gian khổ để tích cực góp phần xây dựng và bảo vệ chủ quyền đất nước.
Anh đã đến Côn Đảo, Phú Quốc.
Tìm hiểu sự dã man tàn bạo của chế độ cũ đối với người yêu nước.
Anh tìm gặp nhiều cựu tù chính trị, cựu tù binh.
Để biết thế hệ đi trước đã chiến đấu, hy sinh như thế nào để nước nhà có ngày thống nhất.
Hàng nghìn video clip do Nguyễn Quang Trường thực hiện, công bố trên mạng.
Những chuyến làm từ thiện ở vùng sâu vùng xa của anh.
Đã được công chúng ghi nhận, trân trọng, đánh giá cao về hành động.
Và tình yêu Tổ quốc của một người Việt ở nước ngoài.
Hoàng Duy Hùng cũng vậy.
Lòng yêu nước, nhiệt huyết, chi thức, sự trung thực thẳng thắn.
Ý thức tham gia hoạt động từ thiện của anh được dư luận chú ý, đánh giá cao.
Nên chỉ 5 tháng sau khi ra đời.
Trang YouTube của Hoàng Duy Hùng có 176.000 người đăng ký.
Một con số không nhỏ với một trang mạng thiên về chính trị xã hội.
Không ngẫu nhiên.
Sau khi Hoàng Duy Hùng tạm ngưng YouTube cá nhân.
Trên mạng đã xuất hiện các video clip như.
Anh Hoàng Duy Hùng không làm chúng ta mất đoàn kết.
Cùng nhau vạch mặt Ba Que.
Ủng hộ luật sư Hoàng Duy Hùng, đoàn kết yêu thương đồng bào.
Đẩy lui thủ đoạn dùng cách mạng màu ở Việt Nam.
Bà con mời luật sư Hoàng Duy Hùng trở lại diễn đàn.
Những năm gần đây, yêu nước là khái niệm được sử dụng rất rộng rãi trên mạng xã hội.
Trong khi đa số người sử dụng khái niệm này để thể hiện tình yêu đất nước.
Cùng động viên nhau chung tay nỗ lực góp sức xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Lại có tình trạng một số người sử dụng yêu nước làm công cụ chống phá chế độ.
Kích động chiến tranh, kỳ thị nước này, kêu gọi đi theo nước kia.
Coi lòng yêu nước của mình là tiêu chí đánh giá lòng yêu nước của người khác.
Nếu người khác không yêu nước như họ muốn thì lập tức tìm cách xì vả, nhục mạ.
Nên mới nảy sinh nghịch lý. Cùng là người từng chống cộng, nay cùng thể hiện lòng yêu nước.
Nếu lời nói và việc làm của Hoàng Duy Hùng khiến một người Mỹ gốc Việt viết trên Facebook.
Tôi rất nể luật sư Hoàng Duy Hùng, một người có tâm huyết với đất nước.
Một nhân tố rất cần ở hải ngoại để giải độc dư luận và những tư tưởng cực đoan, hoang tưởng của tập đoàn cờ vàng.
Thì người khác sau khi được chính quyền, nhân dân đón tiếp thịnh tình.
Trở về Mỹ lại nói: "Chúng tôi chỉ giữ lập trường của người quốc gia, lập trường của chúng tôi không thay đổi.
Chúng tôi chỉ thay đổi đường hướng đấu tranh.
Hiện tại, một bộ phận dư luận cho rằng vì Hoàng Duy Hùng được yêu mến nên một số người tức tối, đố kỵ và họ tiến công để làm mất uy tín.
Một bộ phận đưa ra giả thuyết về một số người đeo bám, đánh phá Hoàng Duy Hùng để tìm cách tạo chú ý của dư luận.
Nhằm tăng số lượng đăng ký và.
Bộ phận khác nhận định đánh phá Hoàng Duy Hùng là thủ đoạn để triệt hạ những người Việt ở nước ngoài.
Công khai bày tỏ lòng yêu nước, đấu tranh vì lẽ phải.
Và nếu nhận định này chính xác, phải chăng với một số cá nhân đang tiến công Hoàng Duy Hùng?
Yêu nước chỉ là vỏ bọc của mưu đồ xấu xa.
Tuy nhiên, dù nguyên nhân như thế nào cũng cần khẳng định hiện tượng này dù chủ đích hay vô tình.
Đều tổn hại đến đất nước, không góp phần tăng cường củng cố khối đoàn kết dân tộc.
Góp phần làm cho nhiều người Việt ở nước ngoài dù yêu nước đến đâu cũng không tránh khỏi suy nghĩ, ngần ngại.
Hòa hợp dân tộc là một chủ trương đúng đắn, lâu dài và xuyên suốt của Đảng, nhà nước ta.
Thể hiện qua việc nhiều năm qua đông đảo mọi người Việt ở trong và ngoài nước cùng đồng lòng ủng hộ, vun đắp và hướng tới.
Để thực hiện và triển khai tốt chủ trương quan trọng và ý nghĩa này.
Cần xác định mọi ứng xử phải dựa trên mẫu số chung là lòng yêu nước.
Và nếu là người yêu nước đích thực, dù ở trong hay ngoài nước cũng cần đoàn kết, ủng hộ việc làm tích cực.
Chân thành góp ý với việc làm chưa phù hợp, không nên sử dụng mạng xã hội để đả phá hoặc chụp mũ.
Qua đó cùng hoàn thiện, cùng nỗ lực.
Vì sự phát triển của đất nước.
Hơn nữa, không phải chỉ hô hào trên mạng xã hội là sẽ chứng minh được lòng yêu nước, mà còn cần thể hiện cả bằng hành động cụ thể.
Nên những người vừa cổ vũ yêu nước, vừa vu khống, thoá mạ và xúc phạm lòng yêu nước của người khác cũng cần xem lại mình.
Dù sản xuất ra bao nhiêu video clip, viết bao nhiêu bài vở ca ngợi đất nước và quảng bá lòng yêu nước của bản thân.
Cũng sẽ dễ trở nên vô nghĩa.
Nếu vừa chỉ khăng khăng để cao lòng yêu nước theo cách của riêng mình, vừa tiến công triệt hạ tinh thần yêu nước của người khác.
Xét trên mọi phương diện, những hành vi đó chỉ là phá hoại tinh thần hòa hợp dân tộc.
Mọi sự giả dối, lợi dụng yêu nước để thực hiện mưu đồ xấu không thể qua mắt được nhân dân.
Trước sau cũng bị dư luận, nhân dân nhận diện, lên.

Vì thế nếu thực sự yêu nước, hãy hành xử bằng lương tri.
Trong sáng để mọi người Việt Nam ở trong và ngoài nước.

Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài viết của tác giả Hà Nam đăng trên báo Nhân Dân có tiêu đề.
Nếu yêu nước, hãy hành xử bằng lương chi trong sáng.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình.